Sau thời gian tích cực điều tra, công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 21 bị can.
Trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra, do mâu thuẫn với anh Lương Tiến Đạt trú tại tỉnh Đồng Nai.
Từ trước ngày 4 tháng 6, bị can Tống Hoàng Minh Thái đã chuẩn bị hung khí gồm 13 con dao.
Lưỡi liềm và rủ thêm 20 đối tượng khác từ 17 đến 20 tuổi.
Nhằm mục đích đánh anh Đạt.
Khi Thái cùng đồng bọn đang tập trung ở xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom để gây án.
Thì bị công an phát hiện ngăn chặn bắt giữ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Văn Mong.
Về tội cướp giật tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của một người phụ nữ lớn tuổi hành nghề bán vé số dạo.
Bị một thanh niên đi xe máy cướp giật hơn 60 tờ vé số.
Khi người này đang đi bán vé số trên đường nên công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Tiến hành xem lại hệ thống camera thì phát hiện đối tượng gây án chính là Trần Văn Mong.
Tại cơ quan công an, Mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật nói trên.
Và cũng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt ba vụ cướp giật vé số.
Của ba người tàn tật và người già.
Tất cả vé số cướp giật được Mong đem bán lại cho một đại lý bán vé số ven đường.
Để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
những thông tin của cơ quan cảnh sát điều tra công an
Những thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Ngọc Anh, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại số 152 Phan Bội Châu, phường Phan Bội Châu.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước, thôn Cái Tắt.
Xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi.
Quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin được cập nhật vào lúc 6 giờ sáng.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa kiểm tra phát hiện 5 tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ tại ga đường sắt Đà Nẵng.
Cụ thể, công an quận Thanh Khê đã kiểm tra tàu hàng đang di chuyển từ Bắc vào Nam có biểu hiện bất minh.
Qua kiểm tra, trên tàu có chứa khoảng 5 tấn hàng hóa.
Phần lớn là quần áo, mỹ phẩm, đồ chơi trẻ em và linh kiện điện tử.
Tại thời điểm phát hiện, đơn vị vận tải và chủ kinh doanh.
Chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số lô hàng nói trên.
Hiện công an quận Thanh Khê đã tiến hành lập biên bản kiểm kê toàn bộ lô hàng.
Đồng thời tổ chức phân loại xác minh để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Nghệ An vừa phối hợp với Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Kha Thị Bảng, 36 tuổi.
Chú ở bản Na Chảo, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn.
Đang vận chuyển 18 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, qua 2 tháng tổ chức theo dõi bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Khoảng 20 giờ ngày 11 tháng 11 tại khu vực bản Bà, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn.
Tổ công tác đã vây bắt đối tượng Kha Thị Bảng đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp.
Và hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ hình sự đối tượng Kha Thị Bảng.
Để tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Như chúng tôi đã đưa tin, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Vừa triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke trên địa bàn huyện Đông Anh.
Bằng những thủ đoạn tinh vi, các đối tượng trong vụ án này đã bất chấp lệnh cấm.
Vẫn lén lút hoạt động, biến quán karaoke trở thành địa điểm mà nhiều đối tượng tập trung.
Để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng chủ mưu của vụ án là Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1988, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh.
Bất chấp lệnh dừng hoạt động các quán karaoke để phòng chống dịch bệnh.
Phương cùng đồng bọn vẫn lén lút mở cửa đón khách, thậm chí trực tiếp bán ma túy.
Và tổ chức chứa chấp cho khách đến quán sử dụng ma túy tổng hợp.
Em có 8 nhân viên ạ. Khách đến đặt phòng thì em cứ nhận được. Khách tự đi vào cổng cho mình khóa cổng lại luôn. Đầu tháng 2, tháng 3 gì đấy thì em có chạy taxi, có khách thì em chạy lên trên quán ý.
Cũng tìm hiểu trong quán thì có đông khách không để em chạy.
Thì em mới biết là chương trình nó cũng cho sử dụng ma túy.
Rưỡi 12 giờ bắt đầu em vào phòng em chơi. Thì em lấy khoảng hết 10 triệu tiền đồ.
Hai triệu tiền kẹo và 18 triệu tiền ke.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận quán karaoke này được đối tượng mua lại từ đầu năm.
Với giá 800 triệu đồng.
Và hoạt động liên tục từ đó đến khi bị phát hiện.
Mỗi khi khách có nhu cầu hát sẽ gọi trực tiếp cho quản lý đặt phòng.
Đối với khách có nhu cầu sử dụng ma túy thì phải là khách hàng quen biết của quán.
Các phòng hát được chuẩn bị đầy đủ âm thanh, ánh sáng để phục vụ khách có nhu cầu.
Đối tượng này thì trong cái quán karaoke của đối tượng thì có 5 phòng.
Trong đó dành riêng một phòng cho các tiếp viên, gọi là nhân viên nữ ở.
Thế còn tất cả những cái tốp khách.
Đến thì sẽ bố trí tại các phòng khác nhau.
Và giá sử dụng các phòng thì cũng gấp đôi so với cái giá phòng karaoke trước đây.
Đối tượng trực tiếp bán ma túy và trực tiếp quản lý hoạt động là khép kín.
Đều có gắn camera theo dõi xung quanh.
Cũng phân công đối tượng cảnh giới, đóng và tắt đèn ở ngoài.
Tắt biển hiệu, tắt đèn, sau đó là mở cửa ngách, cửa hông.
Và cho các đối tượng vào sử dụng trái phép chất ma túy.
Đấy, cho nên là.
Các loại đối tượng này bây giờ nó cũng hoạt động cũng tương đối là trắng trợn.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán Linh Anh.
Có hoạt động cho khách bay lắc, sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra 31 người có mặt tại quán, phát hiện 27 đối tượng dương tính với ma túy.
Thu giữ tăng vật gồm 16,219 gram ketamin, 19,659 gram MDMA.
Một cân điện tử, ba đĩa xứ có dính ma túy và nhiều đồ vật liên quan.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp 15 đối tượng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Ba học sinh chở nhau trên một xe máy đã đâm trực diện vào đầu xe container.
Khiến cả ba ngã văng xuống đường, hai người tử vong, một người bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã xảy ra vào khoảng 20 h 25 phút ngày 15 tháng 11.
Tại đường 10 xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Và vụ tai nạn được camera an ninh của nhà dân ghi lại.
Cụ thể, ba học sinh người thôn Thượng, xã An Tràng trên đường đi đá bóng về.
Đã kẹp ba trên một xe máy và khi tới địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe container.
Cú đâm trực diện vào đầu xe container khiến ba học sinh ngã văng xuống đường.
Hậu quả hai người tử vong tại chỗ, một người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn thì cơ quan chức năng đã có mặt để điều tra nguyên nhân.
Bất chấp khu vực giao nhau, hai tài xế xe container vẫn lái xe với tốc độ cao.
Kèm cựa nhau trên đường, suýt gây tai nạn cho một xe ô tô con khác.
Và tình huống giao thông này đã khiến cho nhiều người thót tim được xác định xảy ra trên đường Trần Duy Hưng.
Đoạn qua địa bàn phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Thời điểm trên, một chiếc ô tô con đang di chuyển trên đường Trần Duy Hưng.
Khi đến khu vực hầm chui Trung Hòa, tài xế cho xe chạy chậm, bật đèn báo rẽ.

Xin nhập làn, rẽ phải vào hướng đường Phạm Hùng.
Đúng lúc này từ phía sau xuất hiện hai xe container đang chạy song song với tốc độ cao.
Mặc dù thấy xe con đang xin nhập làn, hai tài xế container vẫn không chịu giảm tốc.
Thậm chí hai xe này còn chạy sát sàn sạt, suýt va chạm với xe con nếu những tài xế xe này không nhanh tay đánh lái.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng vừa kiến nghị Hà Nội cho phép xe buýt hoạt động.
một trăm linh công nghiệp
Công suất vào giờ cao điểm, đó là khung giờ sáng từ 6 giờ đến 9 giờ và buổi chiều từ 16 giờ cho tới 20 giờ.
Trước đó từ ngày 14 tháng 10 năm 2021, xe buýt Hà Nội được hoạt động trở lại với 50% công suất.
Sau một tháng hoạt động trở lại, công tác tổ chức vận hành các tuyến xe buýt được đảm bảo an toàn.
Và tuân thủ nghiêm ngặt các quy định hướng dẫn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, trong những ngày cuối tháng 10 trở lại đây, lượng hành khách đi lại có dấu hiệu tăng trở lại.
Nhiều hành khách phải chờ đợi lâu mới có thể đón được xe buýt.
Do yêu cầu giãn cách trên xe để phòng chống dịch.
Và tần suất dịch vụ thưa từ 15 cho tới 60 phút một lượt, dẫn đến nhiều trường hợp hành khách.
Phải chờ đợi lâu và chuyển sang sử dụng phương tiện cá nhân.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Xuất hiện nhiều nhóm thanh thiếu niên đã tụ tập sử dụng mô tô, xe máy tham gia giao thông.
Lạng lách, bốc đầu, có dấu hiệu của hành vi đua xe, gây dối trật tự công cộng.
Và trước thực trạng này, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết liệt xử lý các trường hợp này.
Che biển số xe, điều khiển phương tiện với tốc độ lớn, nhóm thanh thiếu niên này đã di chuyển.
Từ thành phố Uông Bí tới thành phố Hạ Long để tụ tập với một số thanh thiếu niên trên địa bàn.
Chạy xe lạng lách bốc đầu.
Qua kiểm tra, các đối tượng này không xuất trình được giấy phép lái xe, đăng ký xe.
Các cháu không có giấy phép mà bố mẹ vẫn cho điều khiển xe đi chơi à? Cháu có giấy phép rồi ạ. Hả? Đâu giấy phép đâu? Cháu luôn ở nhà. Ừ. Còn nhóm thanh niên này không đội mũ bảo hiểm, xe không gắn biển số.
Tụ tập thành từng nhóm chạy xe lạng lách, nẹt bô, bốc đầu.
Không ít trường hợp vi phạm khi bị xử lý.
Vẫn chưa đủ 16 tuổi, thậm chí có trường hợp mới chỉ học lớp 6, lớp 7.
Đối với những trường hợp mà thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô che biển số.
Có biểu hiện lạng lách đánh võng, bốc đầu.
Chúng tôi đã sử dụng biện pháp công khai và các biện pháp hóa trang để ghi hình các đối tượng.
Sau đó là tiến hành dùng các biện pháp nghiệp vụ.
Để bắt giữ các đối tượng và xử lý kiên quyết triệt để.
Vì đây là những đối tượng thanh thiếu niên mới lớn.
Khi các cháu điều khiển phương tiện là rất nguy hiểm.
Nguyên nhân chính gây ra đến vụ tai nạn giao thông.
Thực hiện tốt công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình.
Đội cảnh sát giao thông và trật tự công an thành phố Hạ Long đã khảo sát các tuyến đường.
Thời gian thường xuyên xảy ra tình trạng vi phạm.
Phân công bố trí lực lượng triển khai đồng thời các biện pháp nghiệp vụ.
Từ đầu năm đến nay, gần 200 trường hợp thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô bằng một bánh.
Lạng lách, đánh võng, vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn đã bị bắt giữ, xử lý.
Thường là các cháu là tạo thành các cái nhóm Zalo để khi mà hẹn hò nhau là thông qua cái nhóm Zalo đó để hẹn hò tụ tập thành một điểm.
Xong bắt đầu là đi ở diễu hành đi.
Trên các cái tuyến đường thì tôi nhận thấy một điều là các cái cách quản lý giáo dục của cha mẹ là còn chưa được tốt.
Và vẫn còn mua cho các cháu những cái xe ô tô, mô tô, xe máy, thậm chí là vượt quá với lại cái độ tuổi theo quy định.
Và đăng ký tên chính tên của cháu là chính tên chính chủ.
Sau đó là các cháu là đi ra đường và tụ thành các nhóm để vi phạm.
Thứ hai nữa là cái chế tài xử lý vi phạm đối với các học sinh, sinh viên, thanh thiếu niên vi phạm là chưa đủ sức răn đe.
Điều khiển xe mô tô bằng một bánh, lạng lách, đánh võng là hành vi vi phạm luật giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông, những hành vi này sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, mỗi gia đình cần quan tâm giáo dục, quản lý con em mình tốt hơn.
Bởi khi lái xe chạy nhanh, lạng lách đánh võng, tai nạn giao thông xảy ra luôn có hậu quả rất nghiêm trọng.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 17 tháng 11, thành phố Hà Nội điều chỉnh công tác thu dung điều trị F0, cách ly F1 và tăng cường cách ly xét nghiệm đối với người đến về thành phố.
Và đây là nội dung trong công điện số 23 UBND tp Hà Nội về tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới vừa được ban hành vào tối ngày hôm qua.
Cụ thể như sau.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu chủ động xây dựng phương án thu dung điều trị người bị nhiễm SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố với các kịch bản theo mô hình tháp 3 tầng.
Thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân không triệu chứng và triệu chứng nhẹ F0 trên địa bàn xã phường thị trấn với phương châm 4 tại chỗ do các quận huyện thị xã thành lập và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế.
Mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh nhiễm SARS CoV 2 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại cấp quận huyện, thị xã.
Sau thời gian thí điểm, rà soát mở rộng các cơ sở thu dung điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố, các bệnh viện tuyến huyện và tuyến thành phố.
Huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ ngành trung ương, các trường đại học, cao đẳng y dược và các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn để tham gia công tác thu dung điều trị người bệnh F0.
Ra soát các cơ sở thu dung điều trị, huy động nhân lực y tế như bác sĩ, sinh viên, học sinh, các y bác sĩ đã nghỉ hưu tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19 khi có yêu cầu.
Vào ngày hôm qua 16 tháng 11, tỉnh Hà Nam bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi đang sống và học tập trên địa bàn tỉnh.
Tại các điểm tiêm vaccine đã bố trí bàn đón tiếp, bàn khám sàng lọc và tư vấn kỹ trước tiêm chủng, bàn tiêm chủng và nhân lực được bố trí đầy đủ, trang thiết bị, thuốc, vật tư y tế, đội cấp cứu xử trí phản vệ để sẵn sàng xử trí kịp thời các trường hợp cấp cứu, phản ứng sau tiêm nếu có.
Các trường cũng đã phân chia thời gian đến tiêm cho từng lớp để đảm bảo giữ khoảng cách, đồng thời hướng dẫn trước cho học sinh thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Trước đó, ngành giáo dục Hà Nam đã phối hợp với các đơn vị liên quan lập danh sách đối tượng, lấy ý kiến của phụ huynh, người giám hộ trẻ đồng ý tiêm chủng.
Ngành y tế đã tổ chức tập huấn cho cán bộ tham gia công tác chỉ đạo giám sát, công tác tiếp nhận, bảo quản sử dụng vaccine, tổ chức điểm tiêm an toàn.
Và theo kế hoạch, tỉnh Hà Nam tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho gần 35.000 trẻ em từ 15 đến 17 tuổi từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 11.
Đối với nhóm từ 12 đến 14 tuổi triển khai theo tiến độ phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát, nhiều công nhân đã lựa chọn hồi hương và không hoặc không trở lại Đồng Nai làm việc.
Bởi dịch bệnh làm đảo lộn cuộc sống của họ, khó khăn lại chồng chất khó khăn và những dãy nhà trọ chật hẹp ẩm thấp không thể mãi.
Là nơi đáng sống, còn để tìm được một nơi đáng sống thì lại thật khó khăn.
Đây là những dãy nhà trọ sâu hun hút ở khu Phước Kiển, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Giờ đây chỉ còn lại những thứ ngổn ngang, rác, vật dụng bị bỏ lại khi các công nhân chọn cách hồi hương trong đợt dịch.
Và khi dịch đã được khống chế, nhưng họ đã không trở lại. Vắng lặng, một cảnh tượng có lẽ chưa từng có trước đây.
Còn đây là một khu trọ khác, những người công nhân cố gắng bám trụ.
Bị kẹt lại do dịch, nhưng mọi thứ vốn đã khó khăn thì dịch bệnh càng khiến khó khăn tăng lên gấp bội.
Năm nay nữa là được 3 cái Tết rồi, 3 năm rồi.
Thì em thì làm công ty, hai chồng làm công ty hết.
Cuộc sống thì thấy kiểu mà không có đi mần thì nó cũng có đồng ra đồng vô.
Còn như 3 tháng dịch nay thì ở nhà, ở đây như khu phong tỏa, như khu phong tỏa thì nó cũng bấp bênh chút.
Tôi cũng mong muốn là kiểu bằng có tiền về quê cất nhà sinh sống về quê ở cho.
Nó ổn định vậy đó, chứ không có muốn như tại mình nghèo mình phải ráng đi mần như ở trên.
Này trọ bọng nó cũng hao hao tốn một chút. Với lại con hai ba đứa.
Ở một dãy nhà có nhiều ánh sáng hơn, người đàn ông này tranh thủ sửa lại bàn học cho con trai lớn trước khi vào ca chiều.
Có con gái nhỏ mới sinh, nhưng cả nhà vẫn phải sống trong căn phòng trọ chật chội.
Một căn nhà luôn là mơ ước với anh và gia đình.
Em ở đây em cũng cố gắng phấn đấu để mình mua được một miếng đất để mình xây được cái ngôi nhà gia đình.
Cuộc sống phòng trọ thì nó cũng thiếu thốn đủ thứ.
Huyện Nhơn Trạch với 6 khu công nghiệp đang hoạt động là nơi tạo ra công ăn việc làm cho hàng trăm ngàn công nhân.
Những dãy nhà trọ, những người đến thuê trọ cũng tỷ lệ thuận với số nhà máy mọc lên.
Theo thống kê, chỉ riêng tại thị trấn Hiệp Phước đã có gần 973 khu trọ, là nơi lưu trú của hơn 13.000 công nhân.
Song đa số đều là những khu nhà trọ xây dựng không theo chuẩn nào, thiếu không gian, thiếu ánh sáng, thiếu tiện ích.
Và ngày càng xuống cấp.

Trong nhà trọ. Sống trong nhà trọ khó có thể coi là chuyện bền vững lâu dài đối với công nhân, lực lượng lao động quan trọng bậc nhất của sản xuất công nghiệp.
Lực lượng biên phòng của tỉnh Đồng Tháp cho biết trong những ngày vừa qua đã phát hiện và bắt giữ hàng loạt vụ buôn lậu và thu giữ số lượng lớn thuốc lá cũng như là đường cát.
Nhiều đối tượng buôn lậu đã bỏ lại hàng và nhảy xuống sông để trốn thoát.
Theo đó, vào ngày 15 tháng 11.
Trên sông Sở Thượng, đoạn qua địa bàn xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Phát hiện một xuồng máy chạy từ hướng Campuchia nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tổ tuần tra của đồn biên phòng Cầu Muốn tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Các đối tượng trên xuồng đã nhảy xuống sông, lợi dụng đêm tối trốn thoát.
Trên phương tiện có 3 gói thuốc lá ngoại.
Đến hơn 3 giờ sáng cùng ngày, cũng tại địa điểm này lại tiếp tục phát hiện thu giữ 1.350 gói thuốc lá ngoại các loại.
Trước đó, khuya ngày 14 tháng 11, tại xã Thông Bình, huyện Tân Hồng, đồn biên phòng Thông Bình phối hợp với đội nghiệp vụ hải quan Thông Bình.
Phát hiện một nhóm người đang từ hướng Campuchia chuẩn bị nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Các đối tượng cũng bỏ lại xuồng, nhảy xuống sông bỏ trốn.
Trên phương tiện chở 42 bao đường cát Thái Lan, tổng trọng lượng hơn 2 tấn.
Mặc dù đang trong thời gian hạn chế đi lại do dịch bệnh, nhưng các điểm nóng buôn lậu ở biên giới vẫn chưa hề hạ nhiệt.